các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chuyển nhiều loại ma túy và có mang theo cả súng đạn. Cụ thể, lực lượng chức năng thu giữ trên xe khoảng 200 g ma túy các loại, 200 g ma túy loại ketamin, 98 viên thuốc lắc, một khẩu súng và 20 viên đạn.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Ngô Thị Tuyết Nhung, còn súng và đạn là của Nguyễn Minh Trung.
Kiểm tra tại nơi ở của Nguyễn Minh Trung ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm một khẩu súng và 10 viên đạn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.
Còn tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, một nhóm trộm táo tợn mang theo dao cắt khóa đột nhập vào nhà dân, lấy đi nhiều vật dụng tài sản.
Và vì quá hoảng sợ thì người trong nhà chỉ biết nằm im, không dám chi hô.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 23 tháng 1, gia đình bị hại về quê có gửi nhà cho một người quen trông coi.
Đến dạng sáng ngày 24 tháng 1, một nhóm bốn đối tượng mang theo hung khí là dao nhọn đã đột nhập vào nhà.
Một đối tượng đã dùng kìm để cắt khóa.
Nghe tiếng động, người phụ nữ trông coi phát hiện nhưng không dám lên tiếng chi hô.
Các đối tượng đã lấy đi nhiều vật dụng tài sản gồm TV, máy in, loa thùng, máy giặt có tổng giá trị khoảng 40 triệu đồng.
Lại có thêm một vụ tai nạn giữa tàu hỏa và xe ô tô.
Vụ va chạm xảy ra vào tối qua trên địa bàn huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Chiếc xe ô tô bị tàu hỏa tông vào phần đầu và kéo lên một đoạn dài khiến xe bị hư hỏng nặng.
Barrier chắn tàu bị gãy.
Nhưng may mắn là không có thiệt hại về người.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, vào khoảng 19 h 30 phút tối 29 tháng 1, tàu hỏa SE 36 đầu máy 90.
Đang di chuyển theo hướng Thường Tín Giáp Bát đến km số 7 cộng 528, đoạn qua địa phận thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì.
Thì xảy ra va chạm với một xe ô tô.
Va chạm khiến đoạn barrier chắn tàu giao cắt ngõ 148 Ngọc Hồi bị gãy, xe ô tô bị biến dạng phần đầu.
Đoàn tàu đã kịp dừng lại.
Sau khi kéo lê xe ô tô một đoạn dài. May mắn vụ tai nạn không có thiệt hại về người.
Hiện đội cảnh sát giao thông đường sắt, phòng cảnh sát giao thông Hà Nội đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra xác minh nguyên nhân của vụ việc.
Như tin đã đưa thì trước đó vào ngày 28 tháng 1 cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giữa tàu hỏa và một xe ô tô đầu kéo.
Vụ va chạm mạnh đã khiến cho đầu tàu hỏa bị hư hỏng nặng, còn xe container thì bị hư hỏng ở phần thân.
Tiếp tục một thông tin về giao thông.
Trong dịp Tết Quý Mão thì đã có 7.726 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn bị phát hiện xử lý.
So với Tết năm ngoái thì số trường hợp bị xử phạt đã tăng gần 6 lần.
Một số tỉnh thành phố có trường hợp bị xử lý vi phạm nồng độ cồn cao là Hải Phòng, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Nam, Thái Nguyên và Nam Định.
Trong khi đó, số vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn đã giảm so với các năm trước.
Đợt cao điểm bảo đảm an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết và các lễ hội đầu xuân năm 2023 đã góp phần rất tích cực trong kéo giảm tai nạn giao thông nói chung.
Và tai nạn giao thông liên quan đến hành vi lái xe sau khi sử dụng rượu bia nói riêng, vốn là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông trong dịp Tết.
Thưa quý vị và các bạn, sau Tết, hoạt động kinh doanh vận tải bắt đầu nhộn nhịp trở lại, người dân cũng quay trở lại với công việc khiến cho lưu lượng phương tiện có chiều hướng gia tăng.
Trên các tuyến.
Cao tốc đi qua địa phận các tỉnh miền Trung là cao tốc Cam Lộ La Sơn, cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và để ngăn ngừa các nguy cơ mất an toàn cũng như xử lý nghiêm.
Các phương tiện vi phạm, Cục Cảnh sát Giao thông đã huy động tối đa quân số duy trì công tác tuần tra kiểm soát.
Tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, qua kiểm tra 20 lượt xe khách, đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 5 phát hiện hai phương tiện vi phạm chở quá số người quy định.
Trong đó xe khách mang biển kiểm soát 50F 801 từ Nghệ An vào thành phố Hồ Chí Minh chở vượt 27 người so với quy định.
Điều đáng nói, phương tiện đã hết hạn kiểm định từ ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, tức hơn 3 tháng sau khi hết kiểm định, phương tiện vẫn tiếp tục lưu thông.
Đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 5 đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
tuyến cao tốc đà nẵng quảng ngãi qua kiểm soát đường bộ cao tốc số năm phát hiện hai phương tiện vi phạm chở quá số người quy định

Còn trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn dài 98,3 km kết nối giữa tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Vừa được khánh thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2022. Sau Tết Nguyên đán, lượng phương tiện lưu thông tăng đáng kể.
Trong thời gian tổ chức giao thông tạm thời, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức tuần tra lưu động.
Nhắc nhở các phương tiện tham gia giao thông chấp hành đúng các quy định khi lưu thông trên tuyến cao tốc. Tôi là một người tham gia giao thông, tôi luôn tuân thủ theo các cái biển báo giao thông, rồi các cái làn đường, đi đúng làn đường, đi đúng tốc độ để đảm bảo an toàn cho hành khách.
Trong những ngày này, lưu lượng phương tiện giao thông đi lại nhiều.
Cục Cảnh sát giao thông quản lý trên tuyến cao tốc qua địa phận các tỉnh miền Trung tiếp tục tăng cường quân số.
Đảm bảo công tác trong tuần tra kiểm soát, đặc biệt tập trung kiểm tra các chuyên đề nồng độ cồn.
Ma túy, quá tải quá khổ, chở quá số người quy định và kiên quyết xử lý các trường hợp tài xế vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng hiện đang tổ chức truy tìm người bị tố giác.
Hiện không rõ đang ở đâu để phục vụ công tác điều tra giải quyết tố giác về tội phạm.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng truy tìm người có lai lịch như sau.
Họ và tên Nguyễn Văn Thi.
Sinh ngày 6 tháng 2 năm 1987.
Số chứng minh thư 271800851 cấp ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Nơi cấp Công an tỉnh Đồng Nai, quê quán Kiên Giang.
Nơi đăng ký thưởng trú 4E Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Họ tên cha Hoàng Văn Đấm.
Họ tên mẹ Lương Thị Gan.
Họ tên vợ Lê Thị Cẩm Vân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đề nghị ai tìm thấy người có thông tin như trên.
Thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Địa chỉ số 4 Trần Bình Trọng, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Số điện thoại 026 33 822 097 hoặc điều tra viên Lê Cảnh Anh.

Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Xuân Đại Lộc, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Long, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Mạnh Toàn sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Thị Nguyên, xã Cao Dương, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hương Huyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Mờ Đá, thị trấn Bo, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm sau cánh mũi trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần.
Nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện